Trong công văn gửi các địa phương do Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ ký về việc điều chỉnh khung kế hoạch thời gian.
Năm học 2019-2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo chưa đề cập đến hai mốc thời gian quan trọng của khung kế hoạch năm học.
Là thời gian xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở.
Thời gian hoàn thành tuyển sinh vào 10 như công bố trước đó.
Theo quy định số 2071 ngày 16 tháng 6 năm 2017 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ban hành khung kế hoạch thời gian năm học đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Thì trong năm học phải bảo đảm các mốc thời gian tựu trường khai giảng, kết thúc học kỳ 1, học kỳ 2, kết thúc năm học.
Xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở.
Hoàn thành tuyển sinh vào lớp 10 trước ngày 31 tháng 7 hàng năm, thi Trung học phổ thông quốc gia.